Tại trụ sở Chính phủ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tổ trưởng tổ công tác triển khai dịch vụ chứng thực bản sao điện tử từ bản chính.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, chủ trì phiên họp đầu tiên của tổ.
Về triển khai xây dựng hệ thống chứng thực bản sao.
Dự kiến, dịch vụ này khai trương vào ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Đến nay, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã tích hợp cung cấp 458 dịch vụ công trực tuyến.
Bao gồm 203 dịch vụ cho công dân, 266 dịch vụ cho doanh nghiệp.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nhấn mạnh.
Trong quá trình tiến tới xã hội số, nền kinh tế số và đẩy mạnh giao dịch điện tử.
Việc chứng thực bản sao điện tử từ bản chính rất quan trọng.
Bộ trưởng đề nghị Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp cùng với các cơ quan liên quan.
Xây dựng thông tư hướng dẫn để cụ thể hóa mẫu bản sao chứng thực điện tử.
Công ty Bưu điện Việt Nam, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Cùng phối hợp triển khai, thống nhất về quy trình, bảo đảm tiện lợi.
Cho người sử dụng, đặc biệt chú trọng vấn đề bảo mật thông tin.